Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hà Nội đã ghi nhận một trường hợp xét nghiệm lần một dương tính với virus sars cov hai.
Trường hợp nghi nhiễm là người đàn ông 42 tuổi sống tại Bắc Từ Liêm.
Là nhân viên điều hành xe buýt đã đi du lịch Đà Nẵng từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 7.
Sau khi trở về, trường hợp này đi làm bình thường và đi lại tại nhiều địa điểm của thành phố Hà Nội.
Đến ngày 31 tháng 7, trường hợp này đi xét nghiệm nhanh và cho kết quả âm tính.
Sau đó có biểu hiện ho sốt đã đi khám tại các bệnh viện y học cổ truyền.
Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Sau đó đến khám tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương 2.
Qua xét nghiệm lần một ghi nhận dương tính với virus sars cov hai.
Liên quan đến hai ca bệnh ở Hà Nội đến nay đã xác minh có 132 trường hợp F1.
Tất cả đã được lấy mẫu xét nghiệm và đưa đi cách ly tập trung.
Kết quả xét nghiệm toàn bộ 132 mẫu này đều âm tính.
Hà Nội ghi nhận 7 trường hợp liên quan đi cùng chuyến xe có bệnh nhân 620 của Hà Nam.
Lưu trú tại Hà Nội.
Sáu trên bảy trường hợp đã được lấy mẫu xét nghiệm test nhanh và đều cho kết quả âm tính.
Một trường hợp chưa tham gia xét nghiệm.
CDC Hà Nội đã tiến hành lấy mẫu PCR để làm xét nghiệm khẳng định, hiện chưa có kết quả.